Một vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khiến một người đàn ông tử vong. Hung thủ bước đầu được xác định là Đặng Thị Thanh Tâm, con gái của nạn nhân.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay thì giữa ông Đặng Văn Lương và con gái có xảy ra cãi vã.
Sau đó thì Tâm đã dùng hung khí chém cha mình tử vong tại chỗ.
Được biết trước đó thì giữa hai bố con ông Lương thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Còn con gái của ông đồng thời cũng là hung thủ gây ra án mạng đã phải đi chữa trị bệnh tâm thần trong gần 10 năm qua.
Thường xuyên đi lang thang ngoài đường, hiện nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.